Sai phạm tại Tập đoàn Vạn Thịnh Phát. Cử tri Đặng Văn Rảnh, quận 11 cho rằng, trong vụ án liên quan đến các sai phạm của Tập đoàn Vạn Thịnh Phát và bà Trương Mỹ Lan, nhiều khoản tiền lớn đã được chuyển ra nước ngoài. Tuy nhiên, bà Trương Mỹ Lan lại trả lời rằng số tiền này dùng.
Vay chứ không đầu tư, mọi tài sản, dự án của bà đều nằm tại Việt Nam. Vậy những khoản tiền trên có thất thoát ra nước ngoài hay không và sẽ được thu hồi ra sao? Vì sao Vạn Thịnh Phát gom nhiều đất vàng tại thành phố Hồ Chí Minh?
Với các sai phạm quá lớn, thời gian kéo dài, trách nhiệm của người đứng đầu tp hcm, cơ quan thanh tra, kiểm toán sẽ thế nào?
Cử tri Rành nói.
Trả lời kiến nghị cử tri, đại biểu Lê Minh Trí cho biết liên quan vụ án Vạn Thịnh Phát và bà Trương Mỹ Lan.
Hiện mới chỉ đưa ra xét xử vụ án liên quan đến các sai phạm tại ngân hàng.
Sẽ điều tra ít nhất hai vụ án liên quan đến việc đầu tư của tập đoàn này tại các địa phương.
Tại hội nghị, các vấn đề phòng chống tham nhũng được các cử tri đặc biệt quan tâm và bày tỏ sự ủng hộ.
Tuy nhiên, các cử tri cho rằng cần kỹ lưỡng hơn trong công tác lựa chọn cán bộ.
Nhiều cán bộ được lựa chọn rất kỹ nhưng khi giữ các chức vụ cao vẫn xảy ra vấn đề.
Cử tri Nguyễn Thị Sâm, quận 5 cho rằng, nguyện vọng của cử tri gửi đến các cơ quan là lựa chọn cán bộ chính xác.
Đầy đủ tiêu chuẩn, không vướng phải những tiêu cực.
Về công tác phòng chống tham nhũng, đại biểu Lê Minh Trí cho rằng đây là chủ trương, quyết sách lớn và là sự quyết tâm chính trị lớn của Đảng.
Trước đây, Trung ương đã làm tốt công tác này và vừa qua, các ban ngành chỉ đạo chống tham nhũng tiêu cực đã được thành lập tại các cấp địa phương để triển khai đồng bộ.
Hội đồng xét xử kiến nghị cơ quan điều tra tiếp tục điều tra các phương án.
Dự án chưa được xử lý trong vụ án của bị cáo Trương Mỹ Lan hoặc các cá nhân tổ chức cho Trương Mỹ Lan.
Sử dụng, hợp tác, giao kết, giao dịch để xác định đúng bản chất của các giao dịch nhằm xác định các tài sản và hành vi sai phạm của các cá nhân tổ chức có liên quan nếu có.
Để có căn cứ xem xét thu hồi khi giải quyết vụ án trong giai đoạn 2 theo quy định.
Đối với 658 bất động sản do các công ty thuộc Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp đứng tên sở hữu hoặc giao cho các cá nhân đứng tên hộ.
Theo hội đồng xét xử, xét về bản chất, toàn bộ các tài sản này là của bị cáo Trương Mỹ Lan nên xét cần tiếp tục kê biên.
Xử lý để thi hành án cho bị cáo này trong toàn bộ vụ án.
Cụ thể, đối với 76 bất động sản tại huyện Nhơn Trạch, tỉnh Đồng Nai đã tiến hành kê biên, hội đồng xét xử xét các bất động sản này có dấu hiệu liên quan đến hành vi sai phạm.
Của một số người đứng tên hộ tài sản cho bị cáo Trương Mỹ Lan, cần phải tách ra giải quyết trong một vụ án khác nên xét cần tiếp tục kê biên.
Giao cho Cục Cảnh sát Kinh tế Bộ Công an để tiếp tục điều tra làm rõ xử lý sau.
Đối với 475 bất động sản liên quan đến công ty.
Cổ phần Quốc Cường Gia Lai gồm 301 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, 21 hợp đồng công chứng.
Thỏa thuận bồi thường các thửa đất tại xã Phước Kiển, huyện Nhà Bè, tp Hcm thuộc dự án khu dân cư Bắc Phước Kiển.
Và 6 giấy chứng nhận tại xã Phong Phú, huyện Bình Chánh, tp hcm.
Cần tiếp tục kê biên để đảm bảo việc Công ty Cổ phần Quốc Cường Gia Lai hoàn trả lại toàn bộ số tiền đã nhận từ bị cáo Trương Mỹ Lan là gần 2.883 tỷ đồng.
Số tiền này để đảm bảo thi hành án cho bà Trương Mỹ Lan trong toàn bộ vụ án.
Nếu hoàn trả đủ thì sẽ nhận lại được toàn bộ bất động sản cùng giấy tờ liên quan nêu trên.
Đối với 16 bất động sản tại xã Phước Kiển, huyện Nhà Bè, tp hcm, diện tích khoảng 1 hectare thuộc dự án khu dân cư Bắc Phước Kiển.
Hội đồng xét xử cho rằng cần tiếp tục kê biên và giao Cục Cảnh sát Kinh tế Bộ Công an tiếp tục điều tra làm rõ để giải quyết trong giai đoạn tiếp theo của vụ án.
Đối với hai bất động sản tại tỉnh Long An.
Hội đồng xét xử cũng tiếp tục kê biên để đảm bảo thực hiện nghĩa vụ cho bà Trương Mỹ Lan.
Đối với căn hộ tại tầng 1, tầng 2, số 78 Nguyễn Huệ, phường Bến Nghé, quận 1, tp hcm.
Hội đồng xét xử cũng tiếp tục kê biên xử lý tài sản này để thi hành nghĩa vụ cho bà Trương Mỹ Lan.
Đối với nhà đất 75B Trần Tế Sương, phường 7, quận Phú Nhuận.
Hội đồng xét xử cũng tiếp tục kê biên để đảm bảo thực hiện nghĩa vụ.
Đối với nhà và quyền sử dụng đất là biệt thự cổ.
tại số một trăm linh một trăm mười hai
100, 112 Võ Văn Tần, phường Võ Thị Sáu, quận 3, tp hcm.
Hội đồng xét xử cũng tiếp tục kê biên để đảm bảo nghĩa vụ bồi hoàn của bị cáo Trương Mỹ Lan trong toàn bộ vụ án.
Đối với bất động sản là tòa nhà số 19, 21, 23, 25 Nguyễn Huệ, phường Bến Nghé, quận 1, tp Hcm.
Hội đồng xét xử xét thấy đây là tài sản của bị cáo Trương Mỹ Lan.
Nên cần tiếp tục kê biên để đảm bảo nghĩa vụ bồi hoàn của bị cáo Trương Mỹ Lan trong vụ án.
Đối với bất động sản tại phường Tân Phú, quận 7, tp hcm.
Hội đồng xét xử cũng tiếp tục kê biên để đảm bảo thực hiện nghĩa vụ.
Đối với bất động sản, thửa đất số 1, 755, tờ bản đồ số 10 Sài Gòn Khánh Hội.
Tại địa chỉ 145 147 Nguyễn Tất Thành, phường 13, quận 4, tp hcm.
Hội đồng xét xử cũng tiếp tục kê biên để đảm bảo thực hiện.
Đối với 18 triệu 450 cổ phần chiếm 70,59% vốn điều lệ của công ty cổ phần TH Hạ Long.
Ba bất động sản của công ty cổ phần TH Hạ Long và 8 bất động sản thuộc sở hữu của công ty Âu Lạc.
Đều thuộc phường Tuần Châu, thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Hội đồng xét xử tiếp tục kê biên một số tài sản để đảm bảo việc thi hành án nghĩa vụ.
Đối với 116.190.200 cổ phần tại Công ty Cổ phần Địa ốc Đông Á, chiếm 96.
Hội đồng xét xử xét thấy đây thực chất là tài sản của bị cáo Trương Mỹ Lan.
Nên cần tiếp tục kê biên để đảm bảo việc thực hiện nghĩa vụ.
Đối với 69,795% cổ phần tại Sasko miền Nam, tương ứng với 3.036.100 cổ phần.
Cổ phần tại Sasko miền Bắc tương ứng với 291.550 cổ phần.
Và 49% cổ phần tại Sasko Phú Quốc, tương ứng với 245.000 cổ phần.
Hội đồng xét xử tiếp tục kê biên để đảm bảo thực hiện việc thực hiện nghĩa vụ.
Đối với bất động sản thửa đất số 241, tờ bản đồ số 3.
Địa chỉ tại xã Phước Vĩnh Đông, huyện Cần Giuộc, tỉnh Long An.
Hội đồng xét xử tiếp tục kê biên để đảm bảo việc thực hiện nghĩa vụ.
Những dự án đứng hình của Vạn Thịnh Phát tại tp hcm.
Thứ nhất là dự án IFC One Sài Gòn.
Từng được kỳ vọng là tòa nhà ốc biểu tượng cho thành phố Hồ Chí Minh vào năm 2000.
Thế nhưng Sài Gòn One Tower tọa lạc tại trung tâm thành phố chục năm qua.
Vẫn là khối bê tông dở dang.
Chủ đầu tư ban đầu của Sài Gòn One Tower.
Là công ty cổ phần Sài Gòn One Tower.
Đây là liên danh gồm công ty cổ phần MC PNG.
Sài Gòn Tourist, Đông Á Banh và Công ty trách nhiệm hữu hạn chứng khoán Đông Á.
Dự án được khởi công vào năm 2007, dự kiến sẽ hoàn thành sau 2 năm.
Tọa lạc tại khu vực giao lộ Hàm Nghi Tôn Đức Thắng, Võ Văn Kiệt, quận 1.
Sài Gòn One Tower được xem là một trong những dự án có vị trí đắc địa nhất thành phố Hồ Chí Minh.
Dự án được xây dựng trên khu đất.
m, quy mô 5 tầng hầm, 3 tầng kỹ thuật và 41 tầng cao.
Theo quảng cáo, đây là tổ hợp trung cư, văn phòng và thương mại cao cấp.
Với điểm nhấn là quán bar ngoài trời lớn nhất Việt Nam.
Tuy nhiên, sau đó dự án ì ạch, chủ đầu tư chỉ xây xong phần thô, dở dang thời gian dài.
Đến tháng 8 năm 2017, công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên quản lý tài sản.
Của các tổ chức tín dụng Việt Nam đã thu giữ dự án Sài Gòn One Tower.
Để xử lý khoản nợ của chủ đầu tư.
Hy vọng hồi sinh dự án Sài Gòn One Tower đến năm 2021.
Khi công ty cổ phần đầu tư và phát triển Vinaland.
Bất ngờ xuất hiện với vai trò là đơn vị phát triển dự án.
Tên thương mại của dự án cũng được đổi thành IFC One Sài Gòn.
Vivaland là doanh nghiệp thuộc hệ sinh thái của công ty cổ phần tập đoàn Vạn Thịnh Pháp.
Do bà Trương Mỹ Lan làm chủ.
Đến tháng 8 năm 2022, công trường dự án xuất hiện công nhân thi công.
Trở lại, nhưng chỉ thay lớp kính bên ngoài đảm bảo an toàn và mỹ quan đô thị.
Các hạng mục bên trong tòa nhà.
Chủ đầu tư vẫn chưa được thi công do dự án đang chờ kết luận của Thanh tra Chính phủ.
Và đến nay, dự án IFC One Sài Gòn vẫn chỉ là khối bê tông nằm phơi nắng mưa.
Số 2 là Thuận Kiều Plaza.
Thuận Kiều Plaza được xây dựng trên khu đất có diện tích là 9.971 m hai.
Công trình gồm 3 tháp, mỗi tháp có 33 tầng.
Trong đó có khu trung tâm thương mại.
Căn hộ và các công trình diện tích do công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên xây dựng thương mại Sài Gòn 5.
Khu vực Tổng công ty Địa ốc Sài Gòn và King Hamori của Hồng Kông liên doanh xây dựng từ năm 1994 đến năm 1999.
Với vốn đầu tư thời điểm đó khoảng 55 triệu đô la Mỹ.
Năm 2015, tập đoàn Vạn Thịnh Pháp đã hoàn tất việc mua lại dự án này.
Và tên mới là The Garden Mall chính thức được công bố vào ngày 3 tháng 11.
Năm 2017, khi dịch Covid-19 xảy ra.
Chủ đầu tư đã cùng với Ủy ban Nhân dân tp Hcm cải tạo phần lầu 1 và 2 của tòa nhà.
Thành bệnh viện giã chiến với quy mô là 1.000 giường để tiếp nhận bệnh nhân.
Một giường bệnh chỉ được cải tạo ở khu vực trung tâm thương mại.
Không liên quan đến các căn hộ ở ba tòa tháp.
Đến nay, Thuận Kiều Plaza tiếp tục bị bỏ không.
Dự án One Center Hồ Chí Minh.
Dự án One Central Hồ Chí Minh là một trong những dự án.
Có vị trí đắc địa tại trung tâm tp hcm khi nằm đối diện chợ Bến Thành.
Và nằm giữa bốn mặt tiền khu tứ giác Bến Thành gồm Phạm Ngũ Lão, Phó Đức Chính.
Lê Thị Hồng Gấm, Sen Metter.
Dự án rộng gần 8.600 m2 và được các đơn vị quảng bá là sẽ xây hai tòa tháp cao 46 tầng và 57 tầng.
Trong đó Sài Gòn Glory làm chủ đầu tư.
Thứ tư là dự án Mũi Đèn Đỏ, khu đô thị mới Sài Gòn Peninsula.
Còn được gọi là dự án Mũi Đèn Đỏ, nằm tại ngã ba sông Sài Gòn, quận 7.
Có diện tích gần 118 hectare với tổng vốn đầu tư khoảng 6 tỷ usd.
Được tập đoàn Vạn Thịnh Pháp ký hợp tác với các nhà đầu tư nước ngoài.
Gồm Pavilion Group và Genting Group để cùng phát triển.
Dự án Sài Gòn Peninsula được Ủy ban Nhân dân Tp Hcm chấp thuận đầu tư vào năm 2009.
Tổng vốn đầu tư của dự án này lên tới 6 tỷ đô la Mỹ, khoảng 144.000 tỷ đồng.
Nơi đây sở hữu vị trí đắc địa khi có hai mặt giáp sông Sài Gòn và sông Soài Rạp.
Mặt tiền đường Đào Trí.
Sau khi khởi động thì dự án Sài Gòn Peninsula đứng hình.
Tháng 6 năm 2017, Bộ Tài chính có công văn gửi Bộ Xây dựng nêu lên quan điểm.
Về năng lực tài chính của chủ đầu tư dự án.
Theo đó, chủ đầu tư vẫn chưa đáp ứng được đầy đủ các điều kiện.
Để thể hiện được mình đủ năng lực tài chính thực hiện dự án.
Đầu năm 2022, dự án được công ty Villaland, công ty con của Vạn Thịnh Phát quản lý.
Sau đó, website của Vinaland cũng không cung cấp thêm thông tin về siêu dự án này.
Hiện dự án vẫn đứng hình.
Thứ năm là biệt thự cổ 700 tỷ đồng.
Căn biệt thự cổ 112 Võ Văn Tần được xây dựng trên khu đất là 2.819 m.
Theo kiến trúc Pháp cổ, là nhà cấp 2 3 gồm 2 tầng, với tổng diện tích sàn xây dựng là hơn 2.000 m hai.
Khi thị trường bất động sản sôi động, căn biệt thự trên đã được giao bán với giá là 47 triệu đô la Mỹ.
Căn biệt thự được bà Trương Mỹ Lan mua lại đã cho trùng tu theo nguyên bản vào năm 2009.
Sở Xây dựng Tp hcm đã cấp phép xây dựng cho công ty Stoneweg Limited của Singapore là nhà thầu của công trình.
Do căn biệt thự cổ nằm trong danh sách được bảo tồn nên chủ công trình chỉ được trùng tu, sửa chữa nguyên trạng mà không được xây dựng mới.
Tuy nhiên sau đó, căn biệt thự cổ vẫn chưa được sửa chữa trùng tu xong.
Hiện biệt thự cổ là một trong số bất động sản bị kê biên trong vụ án của bà Trương Mỹ Lan và đồng phạm.
Giai đoạn 1 vụ án xảy ra tại tập đoàn Vạn Thịnh Pháp đã kết thúc.
Theo báo cáo của SCB, liên quan tới 1.284 khoản vay của bị cáo Trương Mỹ Lan tại đây.
Tính đến ngày 1 tháng 4, một số khoản vay đã được tất toán cả gốc và lãi.
Tổng số tiền là hơn 2.000 tỷ đồng.
Hiện tại, số khoản vay của bị cáo Lan giảm xuống còn 1.243 khoản, tương ứng với 1.122 mã tài sản đảm bảo.
Vì vậy, số tiền thiệt hại mà bà Lan có trách nhiệm bồi thường giảm xuống còn 673.800 tỷ đồng.
Bao gồm đã cấn trừ số tiền Dương Tấn Trước, tổng giám đốc công ty Tường Việt và một số bị cáo khắc phục hậu quả.
Hội đồng xét xử quyết định giao 1.122 mã tài sản này cho SCB tiếp tục quản lý, xử lý.
Quá trình xử lý các tài sản để thu hồi nợ, nếu còn dư thì phối hợp với Cục Cảnh sát Kinh tế Bộ Công an.
Để xác định tài sản nào thuộc sở hữu của Trương Mỹ Lan thì sẽ dùng đảm bảo nghĩa vụ bồi hoàn khác của bị cáo trong vụ án.
Hội đồng xét xử cũng cho biết quá trình giải quyết vụ án đã thu thập sổ tay ghi chép của các trợ lý bà Trương Mỹ Lan.
Cho thấy số tiền là 108.000 tỷ đồng và 14,7 triệu đô la Mỹ trở về tòa nhà Vạn Thịnh Phát không chỉ từ SCB.
Mà còn từ nguồn gốc trái phiếu.
Vì vậy, hội đồng xét xử đề nghị Cục Cảnh sát Kinh tế Bộ Công an và Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Trong quá trình điều tra mở rộng vụ án, tiếp tục làm rõ sai phạm xung quanh số tiền này để làm căn cứ giải quyết ở giai đoạn 2.
Cũng theo hội đồng xét xử, việc bị cáo Trương Mỹ Lan lấy tiền từ SCB đầu tư, chuyển nhượng nhiều dự án đang bị kê biên không có hồ sơ pháp lý rõ ràng.
Do đó, hội đồng xét xử kiến nghị cơ quan điều tra tiếp tục xác minh.
Làm rõ số bất động sản, dự án liên quan tới các bị cáo chưa được giải quyết trong vụ án này.
Để xác định đúng bản chất, giải quyết theo quy định của pháp luật, đảm bảo việc kê biên khắc phục thiệt hại.
Ngoài ra, hội đồng xét xử cũng tiếp tục kê biên, tạm giữ đối với các bất động sản, cổ phần, giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Sổ tiết kiệm, các tài sản khác của công ty cổ phần tập đoàn Vạn Thịnh Pháp đứng tên sở hữu.
Hoặc giao cho các cá nhân đứng tên hộ của các bị cáo, những người liên quan khác.
Để đảm bảo thi hành án nghĩa vụ tương ứng.
Bên cạnh đó, hội đồng xét xử buộc bị cáo Dương Tấn Trước phải bồi hoàn tiếp cho SCB hơn 692 tỷ đồng.
Trong trường hợp tài sản của vợ chồng bị cáo trước không đủ thì dùng toàn bộ các tài sản khác bị kê biên.
Của bị cáo Cao Việt Dũng để đảm bảo tiếp nghĩa vụ bồi hoàn cho các bị cáo trước.
Tòa buộc bị cáo Trước phải nộp lại số tiền là 2.204 tỷ đồng.
Số tiền này sẽ được khấu trừ vào nghĩa vụ của bị cáo Trương Mỹ Lan.
Buộc bị cáo.
Nguyễn Thanh Tùng và công ty dầu khí Đông Phương phải bồi hoàn số tiền là 443 tỷ đồng cho SCB.
Chuyển số tiền 300 tỷ đồng mà ông Nguyễn Văn Hảo đã nộp khắc phục cho bị cáo Trương Mỹ Lan qua SCB.
Để khấu trừ vào nghĩa vụ của bị cáo Trương Mỹ Lan trong vụ án.
Ngoài 1.121 mã tài sản đang thế chấp cho SCB, trong quá trình điều tra.
Bộ Công an kê biên thêm 1.237 bất động sản liên quan đến bị cáo Trương Mỹ Lan.
Vậy khối tài sản bị kê biên.
Này được hội đồng xét xử sơ thẩm giải quyết như thế nào?
Đối với 658 bất động sản do các công ty thuộc Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp đứng tên sở hữu.
Hoặc giao cho các cá nhân đứng tên hộ. Hội đồng xét xử xét bản chất các tài sản này là của bị cáo Trương Mỹ Lan.
Nên cần tiếp tục kê biên, xử lý để thi hành án nghĩa vụ của bị cáo trong toàn bộ vụ án.
Đối với biệt thự cổ tại số 110 112 Võ Văn Tần, phường Võ Thị Sáu, quận 3, tp hcm.
Tòa nhà 19, 21, 23, 25 Nguyễn Huệ, phường Bến Nghé, quận 1, tp Hcm, căn hộ tại 72 Nguyễn Huệ, phường Bến Nghé.
Hội đồng xét xử xác định đây là tài sản của bị cáo Lan, tiếp tục kê biên xử lý để thi hành nghĩa vụ cho bị cáo Trương Mỹ Lan trong toàn bộ vụ án.
Về 475 bất động sản liên quan đến Công ty Cổ phần Quốc Cường Gia Lai, theo hội đồng xét xử.
Nếu phía công ty này hoàn trả 2.882,8 tỷ đồng cho bị cáo Trương Mỹ Lan.
Quốc Cường Gia Lai sẽ nhận lại toàn bộ bất động sản cùng giấy tờ liên quan.
Về 76 bất động sản tại huyện Nhơn Trạch, tỉnh Đồng Nai, theo hội đồng xét xử.
Các bất động sản này có dấu hiệu liên quan sai phạm của một số đối tượng đứng tên hộ cho Trương Mỹ Lan.
Nên hội đồng xét xử tuyên phải tách ra giải quyết trong một vụ án khác và cần tiếp tục kê biên.
Giao cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an điều tra làm rõ xử lý sau.
Với 16 bất động sản tại xã Phước Kiển, huyện Nhà Bè, thành phố Hồ Chí Minh.
Diện tích khoảng 1 hectare thuộc dự án khu dân cư Bắc Phước Kiển.
Hội đồng xét xử nhận định bị cáo Trương Mỹ Lan khai chi 500 tỷ đồng để ông Nguyễn Ngọc Dương đã tử vong mua.
Nhưng hiện do người khác đứng tên.
Tuy nhiên, hiện không có tài liệu nào xác định 16 bất động sản này của bị cáo Trương Mỹ Lan.
Nên tiếp tục kê biên giao Bộ Công an làm rõ để giải quyết trong giai đoạn tiếp theo của vụ án.
Về nhà đất 75B Trần Kế Sương, phường 7, quận Phú Nhuận, tp Hcm.
Hội đồng xét xử đánh giá tài sản này do Mai Ngọc Ngà đứng tên, thế chấp cho bà Vũ Thị Hồng Hạnh.
Vợ ông Trương Lập Hưng là cháu của Trương Mỹ Lan, vay 19,3 tỷ đồng.
Vì vậy, tài sản này tiếp tục bị kê biên để đảm bảo nghĩa vụ của bà Nga nộp lại 19,3 tỷ đồng cho bị cáo Trương Mỹ Lan.
Về hai bất động sản tại tỉnh Long An do công ty Phú An đứng tên.
Hội đồng xét xử tuyên tiếp tục kê biên đảm bảo nghĩa vụ của công ty Phú An và bà Phan Thị Phương Thảo nộp lại hơn 145 tỷ đồng.
Và 1.000 lượng vàng SJC cho bị cáo Trương Mỹ Lan.
Bất động sản tại phường Tân Phú, quận 7, tp Hcm tuy thuộc sở hữu của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên phát triển và kinh doanh nhà.
Nhưng hội đồng xét xử tuyên vẫn tiếp tục kê biên để đảm bảo nghĩa vụ của công ty phải hoàn trả 400 tỷ đồng cho bị cáo Trương Mỹ Lan.
Đối với nhà đất 145, 147 Nguyễn Tất Thành, phường 13, quận 4, tp Hcm, hội đồng xét xử tuyên vẫn bị kê biên theo nguyên tắc.
Nếu Ủy ban Nhân dân tp hcm.
Giao đất cho công ty cổ phần Logistics Vinalink. Công ty này phải hoàn trả 68,8 tỷ đồng.
Và tiền này dùng đúng thực hiện nghĩa vụ bồi thường cho bị cáo Trương Mỹ Lan trong toàn bộ vụ án.
Đối với 3 bất động sản của công ty cổ phần TH Hạ Long, 8 bất động sản của công ty Âu Lạc Quảng Ninh sẽ tiếp tục kê biên.
Để đảm bảo nghĩa vụ hoàn trả hơn 6.095 tỷ đồng cho bị cáo Trương Mỹ Lan.
Bất động sản tại xã Phước Vĩnh Đông, huyện Cần Giuộc, tỉnh Long An.
Cũng bị hội đồng xét xử tuyên kê biên và sẽ được gỡ phong tỏa sau khi công ty Sơn Long Thọ nộp đủ 1.275 tỷ đồng.
Để tham gia đảm bảo nghĩa vụ bồi hoàn của bị cáo Trương Mỹ Lan.
Liên quan đến một du thuyền, hai tàu, 19 ô tô bị kê biên, hội đồng xét xử tuyên các tài sản này là của bị cáo Trương Mỹ Lan.
Vì vậy, tiếp tục kê biên, xử lý để đảm bảo nghĩa vụ bồi hoàn của bị cáo Trương Mỹ Lan trong toàn bộ vụ án.
Đối với hơn 116 triệu cổ phần tại Công ty Cổ phần Địa ốc Đông Á.
Theo hội đồng xét xử, bị cáo Trương Mỹ Lan và Tập đoàn Vạn Thịnh Phát đã chi hơn 1.646 tỷ đồng để nắm giữ số lượng cổ phần trên.
Nên xác định đây là tài sản của bị cáo Lan.
Từ đó, hội đồng xét xử tuyên cần tiếp tục kê biên để đảm bảo nghĩa vụ bồi hoàn của bị cáo trong toàn bộ vụ án.
795 cổ phần tại Sasko miền Nam, 49% cổ phần tại Sasko miền Bắc.
Và 49% cổ phần tại Sasko Phú Quốc.
Theo hội đồng xét xử, bị cáo Lan và Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp chi hơn 79,7 tỷ đồng để nắm giữ số lượng cổ phần trên.
Vì vậy tiếp tục kê biên để đảm bảo nghĩa vụ bồi hoàn của bị cáo Lan trong toàn bộ vụ án.
Ngoài ra, trong quá trình giải quyết vụ án, hội đồng xét xử nhận được đơn của bị cáo Trương Mỹ Lan.
Và một số cá nhân tổ chức có giao dịch với bị cáo Lan để chuyển nhượng bất động sản, dự án.
Song do bị cáo Lan bị bắt.
Nên giao dịch phải ngưng lại, các bất động sản bị kê biên, ngăn chặn, phong tỏa.
Từ đó, theo yêu cầu của bị cáo Lan và một số người liên quan.
Hội đồng xét xử sơ thẩm cũng đã giải quyết trong vụ án này.
Cụ thể, 6 bất động sản tại 213 Điện Biên Phủ, quận 3, tp Hcm.
Được bị cáo Trương Mỹ Lan mua của ông Hoàng Như Luận với giá là 480 tỷ đồng.
Đã thanh toán 180 tỷ đồng.
Theo hội đồng xét xử, để đảm bảo thu hồi tài sản, khắc phục hậu quả của vụ án.
Hội đồng xét xử buộc ông Luận nộp lại 180 tỷ đồng.
Song song đó, khi nộp tiền thì ông Luận sẽ được nhận lại tài sản bị kê biên.
Khu đất 235B Nguyễn Văn Cử, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh.
Được xác định là của công ty cổ phần địa ốc Hoàn Hảo.
Bị cáo Trương Mỹ Lan thông qua ba cá nhân dùng hơn 1.453 tỷ đồng.
Để mua 99,6% cổ phần của công ty này.
Hội đồng xét xử ghi nhận sự tự nguyện của các bên.
Rằng khi công ty cổ phần địa ốc Hoàn Hảo.
Nộp lại hơn 1.453 tỷ đồng, đảm bảo nghĩa vụ bồi hoàn của bị cáo Lan.
Thì ba cá nhân phía bà Lan phải giao lại toàn bộ cổ phần cho công ty.
Ba giấy chứng nhận quyền sử dụng đất tại thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Hội đồng xét xử cũng ghi nhận sự tự nguyện, thỏa thuận của các bên.
Buộc công ty Gia Tuệ tỉnh Lâm Đồng hoàn trả 672 tỷ đồng cho bị cáo Lan.
Tiếp tục kê biên 6 bất động sản để đảm bảo nghĩa vụ của công ty Gia Tuệ.
Trả lại 3 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất tại tỉnh Lâm Đồng.
Và chấm dứt ngăn chặn để công ty tiếp tục thực hiện dự án liên quan.
Tài sản liên quan công ty Thành Hiếu đang được thế chấp tại SCB.
Theo hội đồng xét xử, mặc dù các tài sản này đang bị thế chấp.
Nhưng việc thế chấp là do bị cáo Lan tự ý thực hiện khi các bên đang thực hiện chuyển nhượng dự án.
Bị cáo Lan mới thanh toán 1.200 tỷ đồng trên 3.450 tỷ đồng.
Nhưng vẫn lấy lại tài sản đi thế chấp.
Vì vậy công ty Thành Hiếu phải trả 1.200 tỷ đồng đã nhận từ bị cáo Lan.
Sau đó sẽ được nhận lại các tài sản.
Về khoản vay tại SCB đang thế chấp bằng các dự án Golden và cổ phần của công ty Thành Hiếu.
Tòa buộc bị cáo Lan phải chịu trách nhiệm trả cho SCB, bản án nêu.
Bên cạnh đó, hội đồng xét xử tuyên giải, ngăn chặn, trả lại một số tài sản liên quan của bị cáo Trương Mỹ Lan.
Đang thế chấp đảm bảo cho các khoản vay tại tổ chức tín dụng khác.
Phần tiền còn lại sau khi xử lý nợ tại các ngân hàng.
Nếu còn và được xác định là của bị cáo Lan.
Yêu cầu chuyển về Cục Thi hành án dân sự tp Hcm để đảm bảo nghĩa vụ của Trương Mỹ Lan trong toàn bộ vụ án.
Gồm bất động sản tại 53 Phạm Ngọc Thạch, phường Võ Thị Sáu, quận 3, tp Hcm.
Bất động sản tại 64, 68 Trần Quốc Thảo, phường 7, quận 3, tp Hcm.
Căn hộ shop house thuộc dự án Eco Green Sài Gòn quận 7, thửa đất tại phường Tân Phú, quận 7.
Ông Nguyễn Thắng Lợi.
phó tổng công ty thành hiếu
Trưởng Tổng cục Thi hành án dân sự khẳng định.
Vạn Thịnh Pháp sẽ là vụ án thi hành án dân sự lớn nhất từ trước tới nay.
Số tiền bồi thường thiệt hại rất lớn, rất nhiều tài sản và đương sự liên quan.
Ngay trong giai đoạn điều tra, truy tố các tài sản và vật chứng được chuyển giao cho cơ quan thi hành án.
Tổng cục Thi hành án đã chỉ đạo kiểm tra, rà soát về thủ tục pháp lý để đảm bảo thi hành án về sau, ông Lợi cho hay.
Nói về trình tự, thủ tục thi hành án, ông Lợi khẳng định bản án sơ thẩm chưa có hiệu lực thi hành.
Khi nào bản án có hiệu lực thi hành thì chúng tôi sẽ tổ chức theo đúng quy định.
Đây là vụ án rất lớn, được sự quan tâm đặc biệt của lãnh đạo Đảng, Nhà nước và dư luận xã hội, ông Lợi nói.
Lãnh đạo Tổng cục Thi hành án dân sự khẳng định đã chủ động chỉ đạo Cục Thi hành án dân sự tp Hcm.
Xây dựng kế hoạch chi tiết, bố trí nguồn lực và cử cán bộ hướng dẫn đương sự liên quan nộp đơn thi hành án.
Phải sẵn sàng ngay khi bản án có hiệu lực pháp luật sẽ tổ chức thi hành án đúng quy định, ông Lợi nói.